Những cơn mưa không còn ở Trung Bộ mà thay vào đó cũng là tình trạng sương mù.
Xảy ra ở các huyện dọc ven biển từ Thanh Hóa trở vào cho đến Đà Nẵng.
Khiến cho tuyến đường ở khu vực này trong khoảng nửa đêm gần sáng.
Tầm nhìn bị giảm mạnh xuống dưới 1 km.
Trong đêm nay, nền nhiệt thấp nhất ở toàn miền Trung cũng đều có xu hướng tăng.
Ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt đêm sẽ tăng lên từ 17 cho đến 20 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, dao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ. Ngày mai, miền Trung sẽ đón ngày đầu.
Tuần trong tiết trời nắng ráo, mức nhiệt cao nhất ngày mai ở hầu hết các tỉnh Trung Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Thời tiết đêm cuối tuần ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng khá dễ chịu.
Tây Nguyên thì vẫn rét nhẹ với mức nhiệt là từ 16 đến 19 độ.
Còn ở Nam Bộ cảm giác mát mẻ với mức nhiệt là từ 22 đến 24 độ.
Sang ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết tạnh ráo.
Có nắng, nền nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Nguyên vẫn là từ 27 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực phía Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió vẫn giữ hướng đông bắc cấp 4, cấp 5.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.